Bước sang thế kỷ 21, thế giới hướng đến mục tiêu xây dựng nền kinh tế xanh, trong đó xanh hóa môi trường lao động.
Hay phát triển nghề nghiệp xanh đang là một thách thức lớn.
Nghề nghiệp xanh là những ngành nghề làm giảm lượng tiêu thụ năng lượng và các nguyên liệu thô, giảm khí ga, hạn chế tối thiểu ô nhiễm cũng như lãng phí, bảo vệ và giữ gìn hệ sinh thái.
Phát triển nghề nghiệp xanh không chỉ là xây dựng một môi trường lao động cân bằng lợi ích giữa người lao động và môi trường sống nói chung, mà còn là việc giảm thiểu tối đa những căng thẳng trong công việc, đảm bảo an toàn sức khỏe thể chất và tâm lý cho người lao động nữa.
Theo Tổ chức Lao động Quốc tế ILO thì nghề nghiệp xanh cần những điều kiện sau.
Tạo ra nguồn năng lượng tái tạo.
Nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng.
Giảm thiểu ô nhiễm, bảo tồn nguồn tài nguyên tự nhiên và đảm bảo sức khỏe, an toàn cho người lao động.
Trong thế kỷ qua, chúng ta đã chứng kiến sự tăng trưởng kỳ diệu của nền kinh tế thế giới.
Trong 20 năm qua, sự tăng trưởng này đã giúp cho 660 triệu người thoát khỏi cảnh đói nghèo, đặc biệt là ở châu Á.
Trẻ em thất học cũng giảm 47%, sản xuất nông nghiệp tăng 45.
Nhưng cái giá phải trả là gì?
Mỗi năm có 5,2 triệu hecta rừng biến mất khỏi trái đất.
Những nguồn nước vốn là huyết mạch của nền nông nghiệp thì giờ đang bị đe dọa cạn kiệt.
Nhiều loài động vật hoang dã bị tuyệt chủng với tốc độ nhanh gấp 100, thậm chí là 1.000 lần so với trước.
Trước những thực tế này, việc xanh hóa môi trường lao động là giải pháp duy nhất giúp cân bằng lợi ích của con người và môi trường sống.
Và để tăng trưởng kinh tế không đồng nghĩa.
Với việc phải trả giá về môi trường.
Chúng ta có thể xây dựng một môi trường lao động xanh.
Thông qua việc tăng cường sử dụng công nghệ, sản phẩm và dịch vụ xanh, chẳng hạn như phát huy lợi thế.

Hơn lúc nào hết, các quốc gia đang phát triển là những nước cần phải nhận thức rõ điều này.
Hãy lấy ngành nông nghiệp làm ví dụ.
Hơn 1 tỷ nông dân trên thế giới sản xuất nông nghiệp, đa phần sống ở các nước đang phát triển, các nước nghèo, các nước nông nghiệp lạc hậu.
Mặc dù nông nghiệp đóng vai trò là động lực chính cho tăng trưởng và tạo việc làm cho người dân ở nhiều quốc gia đang phát triển.
Nhưng thói quen lạm dụng thuốc trừ sâu, phân bón cùng với quy mô sản xuất manh mún.
Trong khi nhu cầu về tăng sản lượng sản xuất nông nghiệp và nhu cầu mưu sinh tiếp tục thôi thúc người dân mở rộng khai thác các nguồn tài nguyên thiên nhiên bừa bãi.
Bất chấp những hệ quả to lớn làm suy thoái tài nguyên và môi trường.
Tại nhiều vùng nông thôn của Ấn Độ hiện đang thực hiện một dự án mang tên Người nông dân thông thái.
Mục đích của dự án này là nâng cao nhận thức của người dân.
Về vấn đề môi trường, giúp họ tiếp cận với công nghệ mới.
Để từ đó có thể đóng góp vào việc xây dựng một nền nông nghiệp xanh ở địa phương.
Chúng tôi cùng nhau thảo luận vì sao năng suất của các vụ mùa không được cao như mong đợi.
Một trong những nguyên nhân là sự thay đổi khí hậu.
Do đó, chúng tôi giúp người dân tìm hiểu về thực trạng và nguyên nhân dẫn đến sự biến đổi khí hậu.
Và điều này ảnh hưởng ra sao đến năng suất lao động của họ?
Sau đó các nông dân này.
Được tham gia tập huấn về phương pháp cải tạo lại đất.
Thay thế thuốc trừ sâu hóa học.
Tiếp thị sản phẩm và các tiêu chuẩn của an toàn thực phẩm.
Trong quá trình tập huấn, dân làng chia thành hai nhóm thực hành trên hai mảnh ruộng.
Một nhóm dùng phương pháp canh tác truyền thống.
Còn nhóm kia thực hiện phương pháp mà các chuyên gia đề xuất.
Và cho rằng thích hợp nhất với cây trồng và hoàn cảnh của địa phương.
Sau đó, họ sẽ so sánh kết quả thu hoạch trên hai mảnh ruộng.
Để người nông dân rút ra bài học cụ thể.
Những người nông dân thông thái này còn được cung cấp những phương tiện và kỹ thuật hiện đại để sản xuất.
Đơn giản nhất là họ được cập nhật liên tục thông tin về thời tiết.
Tìm hiểu về các chính sách bảo hiểm, xây dựng hệ thống tưới tiêu hiệu quả.
Hay rất nhiều biện pháp thay thế thuốc trừ sâu, máy đo độ ô nhiễm của đất.
Tôi đã thấy được sự thay đổi tích cực về năng suất cây trồng.
Nhờ những sáng kiến về công nghệ sinh thái thông minh.
Trước đây, các cánh đồng lúa và chất lượng cây trồng không được như thế này.
Từ khi áp dụng công nghệ mới, tôi đã.
Được kết quả tốt và tôi sẽ tiếp tục áp dụng chúng.
Mục tiêu mà mô hình này hướng đến là mang thực phẩm tươi ngon và an toàn.
Từ cánh đồng đến mỗi bữa cơm gia đình.
Nhưng kết quả xa hơn nữa là người nông dân dần dần thay đổi được phương thức sản xuất cũ.
Bên cạnh đó, sức khỏe của họ cũng được đảm bảo hơn do ít phải tiếp xúc với hóa chất độc hại.
Tuy nhiên, làm việc trong môi trường độc hại vẫn là vấn đề hàng ngày của rất nhiều người.
Những câu chuyện thảm khốc xảy ra liên tục ở nhiều nơi trên thế giới.
Nhân viên y tế bị phơi nhiễm trong khi chăm sóc người bệnh.
Thợ mỏ bị mắc kẹt trong những căn hầm, nhà máy sụp đổ.
Máy bay rơi, nổ giàn khoan dầu hay các tai nạn liên quan đến hạt nhân. Suy thoái kinh tế.
Hay áp lực tối đa hóa lợi nhuận không thể giải thích cho việc cắt giảm an toàn lao động. Xây dựng văn hóa về sức khỏe và an toàn lao động được dựa trên sự tham gia của chính phủ, người lao động, người sử dụng lao động, tổ chức lao động và các chuyên gia. Mỗi năm, trên thế giới có 313 triệu người bị thương tật, 2,3 triệu người thiệt.
Mạng. Tổ chức Lao động Quốc tế ILO ước tính tai nạn nghề nghiệp và các bệnh liên quan gây ra thiệt hại khoảng 4% GDP toàn cầu, tương đương 2.800 tỷ đô la mỗi năm.
Một trong những tiêu chí mà ILO đề ra về nghề nghiệp xanh là đảm bảo sức khỏe và an toàn cho người lao động.
Thực tế, những căng thẳng liên quan tới công việc ảnh hưởng đến người lao động trong tất cả các ngành nghề ở các nước phát triển và đang phát triển.
Nó có thể gây hại nghiêm trọng không chỉ tới sức khỏe của người lao động mà còn tới hạnh phúc của gia đình họ.
Một nghiên cứu mới đây của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cho thấy hơn 40 triệu người bị ảnh hưởng bởi sự căng thẳng liên quan tới công việc trong các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu EU và tổn thất kinh tế ước tính của bệnh trầm cảm liên quan tới công việc là 617 tỷ euro mỗi năm.
Chính vì thế, thông điệp của Ngày Thế giới về an toàn và sức khỏe tại nơi làm việc năm nay là loại bỏ gánh nặng, là những căng thẳng tại nơi làm việc.